Tên gọi khác là Hà Miên, sinh năm 1984, trú tại quận Long Biên, Hà Nội và Bùi Hoàng Sơn, sinh năm 1982.
Trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội về hành vi tổ chức đánh bạc.
Một đối tượng khác bị khởi tố về hành vi đánh bạc, riêng Đào Thị Thanh Thủy, vợ Hà Miên.
Cơ quan công an cũng đã khởi tố nhưng cho tại ngoại do đang nuôi con nhỏ, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, Cục Cảnh sát Hình sự đã phát hiện đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trên mạng internet có quy mô lớn do Hà Miên và Sơn cầm đầu.
Bước đầu làm rõ vào khoảng tháng 12 năm 2020, Đỗ Ngọc Hà và Bùi Hoàng Sơn nghiên cứu cách tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc trên mạng internet thông qua game bài sử dụng điện tử quy đổi ra tiền euro để đánh bạc.
Các con bạc sử dụng tiền điện tử kỹ thuật số đặt cược tại trang web do Hà và Sơn lập ra để sát phạt.
Để thu hút được người chơi bạc, nhóm của Hà còn tổ chức sự kiện đăng tải lên mạng xã hội YouTube.
Và mời mọi người tham gia dưới dạng đầu tư tài chính.
Theo Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, tổng số tiền đặt cược trên hệ thống là hơn 1,1 tỷ euro.
Tương đương với khoảng 30 tỷ đồng Việt Nam.
Quá trình khám xét, cơ quan điều tra đã thu giữ 12 xe ô tô, 9 máy tính và hơn 1,7 tỷ đồng.
Trong khi đó, chỉ sau vài giờ truy xét, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp với công an quận Cẩm Lệ đã bắt giữ hung thủ giết người là Phan Văn Hưng.
Tuổi, trú tại phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn.
Cụ thể vào trưa ngày 12 tháng 11, hai nhóm bạn trong đó có cả hung thủ và nạn nhân.
Tuổi, trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu, hẹn nhau tới một quán cà phê.
Trên đường Yên Thế, phường Hòa An, quận Cẩm Lệ để giải quyết mâu thuẫn.
Sau nhiều lần khiêu khích nhau, nạn nhân cầm theo hung khí là một con dao tự chế.
Đuổi đánh Hưng.
Trong lúc truy đuổi nhau, khi nạn nhân rơi dao tự chế, Hưng đã dùng con dao bấm.
Để sẵn trong người đâm nạn nhân khiến người này tử vong tại chỗ.
Gây án xong, Hưng trở về nhà cất con dao và sau đó bị công an bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại tỉnh Bến Tre, Phòng Cảnh sát Hình sự vừa bắt giữ hai đối tượng có hành vi tàng trữ.
Vận chuyển, mua bán, sử dụng vũ khí quân dụng, vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ.
Vào lúc 18 h ngày 12 tháng 11, trong lúc tuần tra trên địa bàn xã Mỹ Thạnh An.
Thành phố Bến Tre, tổ công tác đã phát hiện một đối tượng nghi vấn nên mời về cơ quan làm việc.
Tại đây người này khai tên là Lưu Kim Trọng, sinh năm 1992, ngụ tại ấp Phú Chánh.
Xã Phú Hưng, thành phố Bến Tre.
Kiểm tra trên người và ba lô của Trọng, lực lượng công an phát hiện thu giữ nhiều vũ khí.
Như súng rulo, 10 viên đạn trì, đạn quân dụng.
Bước đầu Trọng khai mua số vũ khí công cụ hỗ trợ trên từ một người.
Tên là Sang, trú tại xã Mỹ Thạnh An, thành phố Bến Tre.
Ngay trong đêm, lực lượng chức năng đã nhận định người bán số vũ khí trên là Tô Linh Sang.
Sinh năm 1988, ở ấp An Thuận A, xã Mỹ Thạnh An.
Bất ngờ kiểm tra nhà đối tượng, lực lượng công an đã phát hiện thu giữ 5 cây súng dạng rulo.
Côn, hơn 100 viên đạn mã tử, đạn đầu trì và nhiều bộ linh kiện lắp ráp súng.
Tại cơ quan công an, Sang thừa nhận là người đã mua bán chế tạo tất cả các loại súng đạn trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa thi hành lệnh bắt tạm giam.
Đối tượng Nguyễn Văn Hoàng Em, trú tại phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ.
Về hành vi làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Trong khoảng thời gian từ cuối tháng 9 đến đầu tháng 10 năm 2021.
Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu đang thực hiện chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ để phòng chống dịch bệnh.
Do đó người dân phải hạn chế ra đường khi không có việc cần thiết.
Tuy nhiên, Nguyễn Văn Hoàng Em đã tự ý đi ra khỏi tỉnh khi không được chính quyền địa phương cho phép.
Ngày 28 tháng 9, Hoàng Em đến tỉnh Đồng Nai và tiếp xúc với rất nhiều người.
Đến ngày 29 tháng 9, Hoàng Em trở về nhà của mình tại phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ.
Mặc dù Hoàng Em đi từ tỉnh Đồng Nai về nhưng đối tượng này không đến cơ sở y tế khai báo.
Và cũng không tự cách ly tại nhà mà còn đi đến nhiều địa điểm tiếp xúc, giao lưu, ăn nhậu với nhiều người.
Sáng ngày 2 tháng 10, một người thân ở Đồng Nai trước đó đã tiếp xúc với Hoàng Em.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS CoV 2 nên đã báo cho Hoàng Em biết.
Tuy nhiên, Hoàng Em không đi khai báo, cũng không tự cách ly và không thông báo cho những người trong gia đình biết để phòng tránh.
Ngày 4 tháng 10, Hoàng Em cùng với ba người thân trong gia đình có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 11, đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh và đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn, Bộ đội biên phòng tỉnh Cao Bằng.
Đã làm thủ tục tiếp nhận 176 công dân Việt Nam do lực lượng quản lý biên giới Trung Quốc trao trả qua cửa khẩu.
Và ngăn chặn 33 công dân nhập cảnh trái phép từ Trung Quốc về Việt Nam.
Trong đó tại lối mở Nà Đỏng, đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh đã tiếp nhận 119 công dân Việt Nam do lực lượng chức năng Trung Quốc trao trả.
Bắt giữ đối tượng Ngô Văn Cương sinh năm 1990, trú tại xã Tú Đoạn, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn truy nã về tội tổ chức cho người khác xuất nhập cảnh trái phép.
Tại cửa khẩu Lý Vạn, đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn đã làm thủ tục tiếp nhận 57 công dân Việt Nam do Đại đội Quản lý Biên giới Đại Tân, Quảng Tây Trung Quốc trao trả.
Cùng thời điểm trên, đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn đã phát hiện bắt giữ 33 công dân Việt Nam nhập cảnh trái phép trở về từ Trung Quốc.
Toàn bộ 209 công dân trên đã xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc lao động làm thuê, bị lực lượng chức năng Trung Quốc bắt giữ, trao trả và nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Các lực lượng chức năng đã tiến hành xử phạt và đưa số công dân trên vào khu cách ly theo quy định.
Cả nước đã tiêm được gần 98 triệu liều vaccine phòng COVID-19, 16 tỉnh đã tiêm cho trẻ em, tuy nhiên nhiều tỉnh cũng ghi nhận các ca F0 trong cộng đồng.
Riêng trong ngày 12 tháng 11, cả nước đã tiêm được 1.273.051 liều, cao hơn khoảng 200.000 liều so với ngày trước.
10 địa phương có tỷ lệ tiêm cao nhất dựa trên số mũi tiêm và số vaccine phòng covid mười chín được phân bổ.
Như Cà Mau, Hải Dương, Thái Bình, Bắc Ninh, Bắc Giang, Hà Tĩnh.
Con Tum, Sơn La, Quảng Ninh và Khánh Hòa.
10 địa phương có tỷ lệ tiêm thấp nhất dựa trên số mũi tiêm, số vaccine phòng covid mười chín được phân bổ.
Là Cần Thơ, Bắc Cạn, Kiên Giang, Bà Rịa Vũng Tàu, Quảng Ninh, Vĩnh Long, Bình Dương, Hưng Yên, Trà Vinh.
Có 16 tỉnh thành phố đang triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là Ninh Bình, Quảng Ninh, Lạng Sơn, Lào Cai, Điện Biên, Đà Nẵng.
Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Tây Ninh, Sóc Trăng, An Giang, Vĩnh Long, Bình Dương, Kiên Giang, Cà Mau, Hậu Giang đã tiêm được 1.389.266 liều vaccine.
Về số ca nhiễm COVID-19 mới, Quảng Bình có 14 trên 15 người mắc COVID-19 về từ vùng dịch.
Bến Tre có 48 trên 62 ca mắc covid mười chín ở cộng đồng, Quảng Ngãi thêm 34 ca mắc mới, có 5 ca cộng đồng.
Trong khi đó, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương được đánh giá là cấp độ 2.
Lên cấp độ 3 vùng cam tại hầu hết các phường.
Thì khoảng 2 tuần nay, khi các hoạt động kinh tế xã hội được khởi động lại.
Thì tỉnh Đồng Nai là bước vào giai đoạn bình thường mới thì số lượng F0 là trẻ em lại tăng vọt đáng kể.
Chỉ tính riêng trong tuần đầu tiên mở cửa.
Toàn tỉnh đã có đến 900 ca F0 là trẻ em.
Với số lượng F trẻ em tăng quá nhanh đã khiến cho công tác tiếp nhận điều trị gặp rất nhiều khó khăn.
Khu điều trị COVID-19 cho trẻ em tại Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai có 100 giường điều trị.
Sức chứa tối đa có thể lên đến 120 bệnh nhân.
Vào đầu đợt dịch thứ tư, mỗi ngày khu này chỉ tiếp nhận điều trị cho khoảng 3 đến 6 ca F0.
Vào cuối tháng 10 vừa qua, số ca dương tính qua test nhanh covid mười chín.
Trong quá trình khám chữa bệnh ngoại trú được chuyển vào tầng trệt của khu điều trị.
Chờ kết quả PCR khoảng 30 đến 40 ca mỗi ngày.
Đặc biệt, hơn 2 tuần qua, số ca F0 là trẻ em tăng quá nhanh.
Khiến cho công tác tiếp nhận gặp không ít khó khăn.
Cho tới thời điểm này thì cái khu vực nhà G của chúng tôi là không đủ tải.
Và ngay từ chiều hôm qua chúng tôi phải mở thêm một phần của khu nhà E.
Là dọn dẹp khoa tiêu hóa, khoa hô hấp.
Để lấy hai tầng tầng trệt.
Và tầng 1 của khu nhà E để làm nơi cách ly tạm cho các ca test nhanh dương tính.
Với số lượng bệnh nhi là F tăng nhanh.
Bệnh viện đã đưa ra nhiều giải pháp nhằm giảm áp lực cho đơn vị.
Đồng thời đảm bảo theo dõi điều trị tốt cho F và các F1 là người nhà bệnh nhi.
Theo đó, những F0 không triệu chứng hoặc bệnh nhẹ đã tương đối ổn định.
Sẽ được chuyển về bệnh viện giã chiến hoặc đưa về quản lý tại địa phương.
Theo diện điều trị tại nhà.
Tuy nhiên, những giải pháp này hiện đang gặp nhiều vướng mắc.
Bởi tỉnh Đồng Nai đang chủ trương thu hẹp, tiến đến giải thể dần các bệnh viện dã chiến.
Và nhiều địa phương hiện vẫn chưa đủ điều kiện để tiếp nhận quản lý F tại nhà.
Điều này khiến bệnh viện chịu nhiều áp lực từ cơ sở vật chất đến nhân lực phục vụ điều trị.
Không phải không có trang thiết bị mà chưa có đủ phòng để mà trang bị đầy đủ.
Cái khó khăn nhất vẫn là con người.
Chúng ta cũng thấy là nếu một người mà làm việc ở đó chuyên nghiệp thì sẽ tốt hơn.
Còn bây giờ thời gian quá dài, con người chuyên nghiệp cũng hơi bị đuối.
Thì chúng ta phải buộc lòng.
Thay người mới, thay người mới đồng nghĩa là thời gian đào tạo để nhuần nhuyễn.
Để tuân thủ các quy định về kiểm soát nhiễm khuẩn.
Thì đương nhiên sẽ không như những người đã được đào tạo, đã được thành thục cái kỹ thuật đó từ lâu.
Không chỉ điều trị cho trẻ, hiện Bệnh viện Nhi còn phối hợp với các bệnh viện đa khoa.
Để điều trị cho cả người nhà nhiễm bệnh đi theo chăm sóc bệnh nhi.
Theo ghi nhận, trẻ là F chủ yếu nằm ở độ tuổi dưới 5 tuổi, số ít khoảng từ 7 đến 8 tuổi.
Đa số trẻ mắc covid mười chín đều không có triệu chứng.
Đến nay, bệnh viện chỉ ghi nhận 2 ca F0 trẻ em suy hô hấp nặng.
Gồm một trẻ sinh non và một trẻ béo phì.
Các trẻ chuyển nặng sẽ được điều trị tích cực. Béo phì là yếu tố đó là một yếu tố trở nặng nếu bị nhiễm Covid.
Những đứa trẻ đó thì mình nên chú ý theo dõi sát nó, tránh tiếp xúc cho nó bên ngoài nhiều nếu nó chưa đủ tuổi chích ngừa. Đó, thì mình chỉ có thể làm được các bước ban đầu như vậy. Riêng khuyến cáo là từ 12 tuổi trở lên thì nếu mà có lịch chích ngừa, nếu mà địa phương có nguồn lực chích thì nên khuyến cáo được đi chích đầy đủ.
Hiện tại ở Đồng Nai, dịch Covid-19 có dấu hiệu bùng phát trở lại.
Với số ca mắc giao động từ 600 đến 1.000 ca mỗi ngày, nhiều ca ghi nhận ngoài cộng đồng.
Do đó, người lớn cần thực hiện nghiêm 5K, khi về nhà phải rửa tay.
Vệ sinh thân thể trước khi tiếp xúc để hạn chế tối đa nguy cơ lây bệnh cho trẻ.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với các thông tin đáng chú ý khác trong nhịp sống 24/7. Hoàng Trí xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24/7. Thưa quý vị và các bạn, trước tình trạng ca nhiễm Covid-19 có chiều hướng gia tăng, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo thành phố Thủ Đức và các quận huyện thực hiện nghiêm các giải pháp phòng chống dịch gắn với khôi phục phát triển kinh tế xã hội, trong đó có nội dung tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm.
Vaccine mà chủ quan. Ngày 13 tháng 11, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã hoàn tất công tác di dời 7 gia đình.
Bị ảnh hưởng nghiêm trọng trong vụ trượt lở đất xảy ra tại đường Khe Sanh thuộc phường 10.
Tới nơi an toàn, đồng thời cắt cử lực lượng túc trực để đối phó với những tình huống khẩn cấp có thể xảy ra.
Trước đó khoảng 16 h ngày 12 tháng 11, sau những tiếng động lớn, hàng trăm khối đất phía sau các căn nhà và khách sạn.
Từ số 22 đến 28 đường Khe Sanh trượt lở, trôi xuống phía dưới thung lũng, với trượt kéo dài 130 m kéo theo hai căn nhà tạm và toàn bộ cây cối hoa màu trên bề mặt.
Sự cố này đã gây chênh lệch địa hình cao khoảng 15 mét, trượt lở đất ăn sâu vào móng ba nhà dân và khách sạn, gây sập hoàn toàn các bờ ta luy đá bao quanh những tòa nhà trên.
Ngay sau khi phát hiện vụ việc, nhiều người đã tháo chạy ra khỏi các căn nhà và khách sạn bị ảnh hưởng.
Dưới sự hỗ trợ của lực lượng chức năng, tối cùng ngày, toàn bộ vật dụng có giá trị của những gia đình bị ảnh hưởng đã được di dời tới nơi an toàn.
Ghi nhận tại hiện trường cho thấy, kết cấu mặt đất tại khu vực xảy ra sự cố rất yếu, đất mềm, ngậm nhiều nước và đang có những dấu hiệu trượt lở ăn sâu vào móng của các căn nhà kế đó.
Đặc biệt, vị trí xảy ra trượt lở đất có nhiều ống nước thải sinh hoạt, nước mưa đổ ra khu vực này khiến nền đất càng mềm, khả năng liên kết yếu.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Lạt, hiện vẫn phải chờ kết luận của cơ quan chuyên môn mới có thể đưa ra cách khắc phục.
Trước mắt, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Lạt cho di dời toàn bộ người dân, người thuê phòng trọ và du khách ra khỏi khu vực nguy hiểm này.
Đồng thời cắt cử lực lượng túc trực để kịp thời ứng phó với các tình huống khẩn cấp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam Cao Thị Ngọc Mai, sinh năm 1974, tạm trú tại xã Hòa Thuận, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Về hành vi tham mô tài sản, đồng thời ra lệnh khám xét nơi làm việc và nhà ở của Mai để thu thập chứng cứ phục vụ công tác điều tra.
Theo kết quả điều tra xác minh, Cao Thị Ngọc Mai nguyên là giám đốc Trung tâm Văn hóa Thể thao tp Trà Vinh.
Hiện là phó giám đốc Trung tâm Văn hóa Thông tin và Thể thao thành phố Trà Vinh.
Từ tháng 8 năm 2017 đến tháng 6 năm 2018, Mai với vai trò giám đốc.
Kiêm chủ tài khoản điều hành quản lý tất cả các hoạt động và xuất nhiều hóa đơn bán hàng cho các đơn vị.
với tổng số tiền trên 860 triệu đồng.
Trước đó có hợp đồng dịch vụ được ký kết vào tháng 11 năm 2017 có giá trị gần 230 triệu đồng.
Ngày 17 tháng 1 năm 2018, Mai ký giấy và giao kế toán liên hệ ngân hàng rút số tiền 230 triệu đồng.
Từ nguồn tiền thanh toán hợp đồng.
Về nguyên tắc, số tiền rút ra phải được nhập sổ theo dõi, nhưng Mai chỉ đạo kế toán giao tiền cho mình.
Sau đó trả lại tiền đặt cọc hợp đồng 100 triệu đồng, số tiền còn lại có dấu hiệu chiếm đoạt.
Để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, Mai chỉ đạo cấp dưới sử dụng các thủ tục chứng từ.
Để hợp thức hóa 23 nội dung và chi hết số tiền gần 230 triệu đồng.
Quá trình làm việc, Mai có thái độ không hợp tác gây khó khăn cho quá trình điều tra.
Với những chứng cứ thu thập, bước đầu cơ quan công an đã chứng minh được Mai đã chiếm đoạt số tiền trên 47 triệu đồng.
Ngoài ra, quá trình khám xét nơi làm việc, nhà ở của Mai, cơ quan công an đã thu được nhiều tài liệu, đồ vật có liên quan.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với 5 đối tượng.
Gồm Lê Cước 36 tuổi, Dương Tấn Dũng 24 tuổi, Trần Long 34 tuổi, Nguyễn Xuân Lĩnh 29 tuổi và Ngô Văn Công 31 tuổi.
Đều quê tại tỉnh Phú Yên, tạm trú tại xã Long Tân, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Các quyết định trên được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Trước đó, trong lúc công an thị xã Long Tân, huyện Nhân Trạch tổ chức tuần tra phòng chống tội phạm trên địa bàn.
Khi đến ấp Vĩnh Tuy, xã Long Tân thì phát hiện Lê Cước điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm, không đeo khẩu trang.
Nên đã yêu cầu dừng xe kiểm tra. Sau đó tổ tuần tra đã lập biên bản tạm giữ phương tiện đưa về trụ sở công an xã để tiếp tục lập hồ sơ xử lý.
Bị công an tạm giữ xe, Lê Cước gọi điện cho Lĩnh và gửi vị trí yêu cầu mang dao cho Cước.
Sau đó Lĩnh đã gọi Dũng, Long và Công mang theo hung khí kéo đến trụ sở công an để đòi xe.
Đến khoảng 23 giờ cùng ngày, các đối tượng xông vào trụ sở công an xã Long Tân, dùng hung khí đe dọa và rượt đánh một cán bộ công an viên đang trực.
Sau khi đập phá làm hư hỏng một số tài sản tại trụ sở công an xã Long Tân, các đối tượng đã cướp chiếc xe máy của Lê Cướp trị giá gần 26 triệu đồng.
Mà công an đang tạm giữ mang về phòng trọ cất giấu nhưng bị công an bắt sau đó.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Ngày hôm nay, ngày 13 tháng 11, đội kiểm soát phòng chống ma túy và chi cục hải quan chuyển phát nhanh.
Cục Hải quan tp Hcm chủ trì phối hợp với Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan, Công an tp Hcm kiểm tra phát hiện một bưu kiện gửi sang Úc có chứa 5 kg ma túy đội lớp dưới dạng quả biếu.
Tiếp tục triển khai các kế hoạch phòng chống vận chuyển trái phép ma túy qua biên giới, đặc biệt là tuyến chuyển phát nhanh, thời gian qua đã bị các đối tượng lợi dụng.
Cơ quan chức năng phát hiện một bưu kiện gửi sang Úc có tổng trọng lượng hơn 16 kg, được đối tượng tại thành phố Hồ Chí Minh gửi cho người nhận tại Úc khai báo là quà biếu.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã kiểm tra và thu giữ gần 5 kg ma túy được ngụy trang tinh vi bằng cách đúc giữa các khối sắt thơm để lẫn cùng quần áo đồ chơi trẻ em.
Vụ việc đang được mở rộng điều tra.
Tính từ đầu năm 2021 đến nay, Cục Hải quan tp Hcm đã phát hiện bắt giữ hơn 50 vụ việc liên quan vận chuyển trái phép hàng cấm là ma túy.
Số lượng ma túy thu giữ ước tính 150 kg các loại.
Thời gian qua, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với công an đơn vị giáp ranh trong và ngoài tỉnh.
Chủ động nắm tình hình, kịp thời giải quyết nhiều vụ việc đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn, góp phần tạo môi trường thuận lợi cho phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Xã Xuân Hòa, huyện Xuân Lộc là địa bàn giáp ranh với huyện Hàm Tân và Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận.
Đây là địa bàn trọng điểm tiềm ẩn nhiều yếu tố gây phức tạp về an ninh trật tự và các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Nhất là tội phạm trộm cắp tài sản, ma túy, cố ý gây thương tích, lô đề, cờ bạc.
Từ đầu năm đến nay, Công an xã Xuân Hòa đã phát hiện xử lý 6 vụ phạm pháp hình sự, xử lý 35 trường hợp vi phạm hành chính.
Kể từ khi công an chính quy về phụ trách các chức danh công an xã, tình hình an ninh trật tự tại địa bàn giáp ranh Xuân Hòa đã được đảm bảo hơn hẳn so với những năm trước đây.
Sau thời điểm mà anh em đã phối hợp chặt chẽ giữa các lực lượng của các địa bàn cùng nhau là xử lý tội phạm ở các vùng giáp ranh thì tình hình tội phạm và tình hình an ninh trật tự ở cái khu vực giáp ranh đã được kéo giảm.
Với mục tiêu giữ vững an ninh trật tự ở cơ sở, lực lượng công an các địa phương vùng giáp ranh của huyện Xuân Lộc đã chủ.
Động phối hợp với các ban ngành đoàn thể đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến các tầng lớp nhân dân, tích cực tham gia phòng ngừa đấu tranh tố giác tội phạm, quản lý cảm hóa giáo dục người lầm lỗi tại gia đình và cộng đồng dân cư.
Thường xuyên phối hợp trao đổi và cung cấp thông tin có liên quan đến tình hình an ninh trật tự xảy ra trong địa bàn và khu vực giáp ranh để giải quyết và xử lý.
Từ đó, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn các vùng giáp ranh của huyện Xuân Lộc thời gian gần đây luôn được đảm bảo ổn định, không còn xảy ra các vụ tranh chấp khiếu kiện như trước.
Tình trạng thanh thiếu niên rượu chè, cờ bạc, tụ tập gây rối an ninh trật tự cũng đã giảm hẳn.
Đường đi lại để tuần tra và kiểm soát các địa bàn mà các cái điểm giáp ranh đó là thường nằm sâu ở trong các phân trường, cái đường giáp ranh. Do đó là nó cũng là một cái phần khó khăn đối với lực lượng công an xã.
Các đội nghiệp vụ.
Chủ công như đội là hình sự, đội là kinh tế, ma túy thì thường xuyên phân công các cái trinh sát phụ trách các cái địa bàn, các cái xã có cái khu vực giáp ranh.
Thường xuyên là nắm chắc địa bàn cũng như trao đổi với lại các cái đội nghiệp vụ rồi các cái xã giáp ranh của bạn để nắm bắt các cái thông tin và phối hợp chặt chẽ xử lý khi có các cái thông tin.
chủ công như đội nghiệp vụ các xã giáp ranh của bạn để nắm bắt các thông tin và phối hợp chặt chẽ xử lý khi có các thông tin và phối hợp chặt chẽ xử lý khi có các thông tin và phối hợp chặt chẽ xử lý khi có các thông tin và phối hợp chặt chẽ xử lý khi có các thông tin và phối hợp chặt chẽ xử lý khi có các thông tin và phối hợp chặt chẽ xử lý khi có các thông tin và phối hợp chặt chẽ xử lý khi có các thông tin và phối hợp chặt chẽ xử lý khi có các thông tin và phối hợp chặt chẽ xử lý khi có các thông tin và phối hợp chặt chẽ x
Lợi dụng tình hình dịch bệnh Covid-19 vừa qua trên địa bàn thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.
Nhiều đối tượng đã gia tăng hoạt động phạm tội, đặc biệt là tội phạm liên quan đến ma túy.
Nhiều phương thức, thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt được sử dụng nhằm che mắt lực lượng chức năng.
Nhưng với tinh thần trách nhiệm, sự chủ động, quyết liệt trong đấu tranh với loại tội phạm ma túy.
Công an thị xã La Ghi đã trấn áp mạnh loại tội phạm này.
Kể từ khi thị xã La Ghi áp dụng biện pháp giãn cách xã hội phòng chống dịch.
Theo chỉ thị 15, 16, nghị quyết 128 của Thủ tướng Chính phủ và các quyết định của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Thì các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm ma túy, lợi dụng dịch bệnh để gia tăng hoạt động.
Với nhiều phương thức thủ đoạn mới.
Nó lợi dụng cái vận chuyển hàng bằng phương thức là shipper.
Người nhà rồi các đối tượng gửi hàng qua shipper này, gửi ma túy qua các.
Trộn lẫn trong các thực phẩm.
Thứ hai là lợi dụng các tuyến ven biển mà các khu đường mòn, khu xa dân cư.
Chỗ mà nơi những cái chốt kiểm soát mỏng, lực lượng tham gia tuần tra mỏng.
Thì các đối tượng thực hiện việc mua bán, vận chuyển.
Bên cạnh đó, việc đấu tranh với tội phạm ma túy trong thời điểm dịch bệnh.
Cũng gặp rất nhiều khó khăn bởi các đối tượng ma túy thường là những đối tượng manh động, liều lĩnh.
Đồng thời, nguy cơ việc lây lan dịch bệnh từ đối tượng cho lực lượng chức năng rất cao.
Như vụ việc xảy ra vào ngày 11 tháng 8 năm 2000.
Công an thị xã phối hợp cùng công an phường Phước Hội, thị xã La Ghi.
Bắt giữ đối tượng Hồ Thanh Sơn, sinh năm 1993, trú tại khu phố 10, phường Bình Tân, thị xã La Ghi.
Khi đối tượng này đang có hành vi tàn trữ trái phép chất ma túy.
Qua xét nghiệm, đối tượng này đã bị nhiễm Covid-19.
Điều này đã khiến 5 đồng chí công an phải đi cách ly tập trung.
Chỉ huy của đội cũng đã trực tiếp là quán triệt cho cán bộ chiến sĩ.
Thực hiện tốt công tác phòng chống dịch trong quá trình bắt giữ xử lý tội phạm.
Nhiệm vụ đặt ra cho công an thị xã là phải thực hiện tốt mục tiêu kép.
Vừa đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống tội phạm, vừa nâng cao hiệu quả phòng chống dịch.
Vì vậy, để đấu tranh có hiệu quả với tội phạm ma túy trong thời điểm này.
Lực lượng cảnh sát ma túy, công an thị xã đã không quản ngại khó khăn.
Ngày đêm bám cơ sở, tăng cường nắm tình hình, quản lý địa bàn, tập trung đấu tranh.
Nhằm triệt xóa nhiều tụ điểm mua bán sử dụng trái phép chất ma túy.
Phát hiện bắt giữ nhiều vụ vi phạm và phạm tội ma túy.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát ma túy công an thị xã cũng chủ động phối hợp.
Với các lực lượng công an phường xã và các đoàn nghiệp vụ.
Tăng cường đấu tranh với tội phạm tệ nạn ma túy trong các cơ sở kinh doanh.
Có điều kiện về an ninh trật tự, đồng thời chủ trì tham mưu cho Ủy ban nhân dân thị xã.
Thành lập khu cách ly tập trung số 2 dành cho những đối tượng là người nghiện lang thang.
Không chấp hành các quy định phòng chống dịch, qua đó đã góp phần kiềm chế kéo giảm tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống việc lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Trong năm 2021, Công an thị xã La Ghi đã phát hiện làm rõ 69 vụ, 135 đối tượng.
Liên quan đến tội phạm ma túy, khởi tố 59 vụ và 68 bị can.
Trong đó phát hiện 4 vụ với 40 đối tượng tàn trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong các cơ sở kinh doanh có điều kiện, khởi tố 3 vụ với 6 bị can.
Về hành vi tổ chức, tàn trữ, chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Xử lý hành chính một vụ, 34 đối tượng.
Với tinh thần trách nhiệm chủ động trên các mặt công tác, cùng với cấp ủy chính quyền địa phương.
Lực lượng công an thị xã La Ghi đã và đang nỗ lực hết mình, phấn đấu vượt qua mọi khó khăn.
Thực hiện tốt nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự và công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn.
Phát huy tốt vai trò là lực lượng nòng cốt trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và tội phạm ma túy, mang lại sự bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Vừa rồi là những ghi nhận trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Còn bây giờ Hoàng Trí xin mời quý vị sẽ quay trở lại trường quay Hà Nội.
Để tiếp tục theo dõi bản tin an ninh 24 giờ.
Sau 16 ngày làm việc khẩn trương, khoa học, dân chủ và trách nhiệm cao.
Kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15 đã hoàn thành toàn bộ chương trình đề ra.
Trong phiên làm việc sáng nay, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Quốc hội khóa 15 đã bế mạc kỳ họp thứ hai.
Tại phiên bế mạc, Quốc hội đã thông qua nghị quyết kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Với đa số phiếu tán thành.
Phát biểu bế mạc kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Kỳ họp thứ hai diễn ra trong bối cảnh dịch COVID-19 ở nước ta.
Cơ bản được kiểm soát nhưng vẫn đang diễn biến phức tạp và khó lường.
Trước khi tiến hành kỳ họp, Quốc hội đã dành phút mặc niệm.
Đối với các đồng bào đã tử vong, cán bộ chiến sĩ hy sinh trong đại dịch COVID-19.
Với quyết tâm đổi mới, tinh thần khẩn trương, tích cực cùng sự chuẩn bị kỹ lưỡng.
Từ sớm, từ xa, Quốc hội đã thống nhất rất cao về các nội dung, thời gian, chương trình.
Cũng như cách thức tổ chức kỳ họp.
Không khí làm việc của Quốc hội sôi nổi.
Các vị đại biểu Quốc hội đã nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Đóng góp nhiều ý kiến tâm huyết, trí tuệ.
Xây dựng vào các nội dung của chương trình kỳ họp.
Có thể nói thành công của kỳ họp lần này.
Tiếp tục khẳng định những bước tiến quan trọng.
Trong việc xây dựng một Quốc hội chủ động, trí tuệ, đoàn kết, đổi mới và trách nhiệm.
Một quốc hội ngày càng gần dân chủ, công khai, minh bạch.
Gắn bó mật thiết với cử tri, nhân dân.
Đồng thời là hiện thân của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Về công tác phòng chống dịch, Chủ tịch Quốc hội nêu rõ.
Đến nay, dịch bệnh cơ bản được kiểm soát.
Các địa phương đang từng bước triển khai thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát có hiệu quả dịch covid mười chín.
Công tác ngoại giao vaccine.
Cung ứng và tiêm chủng vaccine.
Đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Tuy nhiên, từ đầu tháng 10 đến nay.
Nhiều địa phương ghi nhận số ca mắc trong cộng đồng.
Có dấu hiệu tăng nhanh.
Trong đó, nhiều ổ dịch mới bùng phát.
Tại các cơ sở sản xuất, thương mại và trường học.
Cho thấy tình hình dịch trong nước.
Vẫn diễn biến phức tạp, khó lường.
Tiềm ẩn nguy cơ bùng phát mạnh trở lại.
Quốc hội giao Chính phủ.
Trên cơ sở tổng kết công tác phòng chống dịch.
Thời gian qua.
Kinh nghiệm quốc tế và những bài học đắt giá.
Đúc kết được.
Nâng cao năng lực phân tích dự báo.
Để khẩn trương hoàn thiện.
Ban hành và tổ chức.
Triển khai hiệu quả, thông suốt.
Thống nhất chiến lược tổng thể.
Về phòng chống dịch.
Trong đó có kế hoạch phân bổ.
Sử dụng vaccine nói chung.
Và cho người lớn tuổi.
Nghiên cứu kỹ lưỡng và có lộ trình phù hợp.
Việc tiêm vaccine cho trẻ em.
Xây dựng các phương án.
Kịch bản cụ thể.
Sát hợp với tình hình.
Tuyệt đối không để lúng túng.
Bị động bất ngờ.
Với những tình huống phức tạp.
Và còn có thể phức tạp hơn.
So với thời gian trước đây.
Về công tác lập pháp.
Trên cơ sở xem xét kỹ lưỡng, thận trọng, khách quan, toàn diện.
Quốc hội đã biểu quyết thông qua.
Với sự nhất trí rất cao.
Hai dự án luật, cho ý kiến 5 dự án luật.
Ban hành 12 nghị quyết.
Trong đó có 11 nghị quyết chuyên đề.
Và nghị quyết chung của kỳ họp.
Nhằm kịp thời giải quyết những vấn đề cấp bách trước mắt.
Đồng thời quyết định những vấn đề quan trọng.
Có tính chiến lược, dài hạn.
Ngay sau kỳ họp này.
Quốc hội đề nghị Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Hội đồng dân tộc, các ủy ban của Quốc hội.
Các cơ quan trong bộ máy nhà nước.
Từ trung ương đến địa phương.
Các đoàn đại biểu Quốc hội.
Và các vị đại biểu Quốc hội khẩn trương tổ chức.
Triển khai thực hiện tốt các luật.
Nghị quyết vừa được thông qua.
Đề nghị các vị đại biểu Quốc hội.
Báo cáo cử tri cả nước kết quả của kỳ họp.
Tích cực chủ động hơn nữa.
Trong công tác xây dựng pháp luật.
Thường xuyên giữ mối liên hệ chặt chẽ.
Với cử tri và nhân dân.
Lắng nghe và phản ảnh.
Trung thực ý kiến của cử tri.
Tích cực giám sát việc giải quyết.
Các kiến nghị khiếu nại, tố cáo.
Của công dân, động viên nhân dân.
Thực hiện tốt chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Nhất là các quy định.
Về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Diễn ra đúng dịp kỷ niệm 75 năm.
ngày ra đời hiến pháp năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu
Bản hiến pháp đầu tiên.
Trong lịch sử nước nhà.
Một văn kiện chính trị, pháp lý.
Mang tính nhân văn, dân chủ, tiến bộ.
Hơn 75 năm qua.
Quốc hội các khóa luôn lấy đó làm tôn chỉ hoạt động.
Quốc hội khóa 15 sẽ tiếp nối.
Kế thừa, phát huy truyền thống vẻ vang.
Quyết tâm đổi mới công tác lập pháp.
Giám sát, quyết định vấn đề quan trọng.
Của đất nước, lấy người dân.
và doanh nghiệp làm trung tâm trong mọi quyết sách.
Vì sự phát triển nhanh và bền.
Của đất nước.
Ngay sau lễ bế mạc kỳ họp thứ hai.
Quốc hội khóa 15 vào cuối giờ sáng nay.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Văn phòng.
Quốc hội, Tổng thư ký Quốc hội.
Bùi Văn Cường đã chủ trì buổi họp báo.
Công bố kết quả kỳ họp thứ hai.
quốc hội khóa mười năm
Tại buổi họp báo.
Tổng thư ký Quốc hội Bùi Văn Cường cho biết.
Tại phiên họp thứ ba và thứ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thống nhất.
Cần có phiên họp chuyên đề của Quốc hội.
Dự kiến tổ chức vào cuối tháng 12 năm nay.
hoặc đầu tháng 1 năm sau.
Hiện nay Quốc hội đã đề nghị chính phủ.
Chuẩn bị nội dung kỹ lưỡng.
Thì hiện nay là chính phủ cũng đã trình 7 vấn đề.
Trong đó có hai vấn đề.
Phải báo cáo cấp có thẩm quyền.
Thì chúng tôi đề nghị là phải báo cáo.
Cấp có thẩm quyền trước khi trình sang.
Còn 5 vấn đề.
Thì hiện nay các cơ quan của Quốc hội.
Cũng đã chủ động.
Phối hợp với các cái cơ quan.
Có liên quan của Chính phủ.
Để xem xét chuẩn bị kỹ lưỡng.
Như năm nay nếu như chúng ta có kỳ họp.
Của cái tháng 12 này.
Thì như vậy là 4 kỳ.
Và như thế thì chúng ta cũng phải.
Linh hoạt để giải quyết những vấn đề thực tiễn đặt ra.
Chứ nếu cứ 6 tháng mới học một lần.
Thì có thể nói là nhiều vấn đề.
Cần phải quyết.
Theo thẩm quyền của Quốc hội.
Thì nó sẽ làm cho chậm.
Cái tốc độ phát triển của đất nước.
Tham gia trả lời về việc.
Triển khai chương trình tổng thể về phục hồi.
Và phát triển kinh tế sau đại dịch covid mười chín.
Phó Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế.
Của Quốc hội Đoàn Thị Thanh Mai cho biết.
Sẽ khắc phục hạn chế, phát huy ưu điểm.
Của các gói hỗ trợ, quy mô gói sẽ căn cứ.
Mức độ ảnh hưởng của đại dịch, hỗ trợ.
Cả cung và cầu, tạo điều kiện đột phá.
Phát triển kinh tế xã hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cùng Chính phủ.
Đã đang khẩn trương và xây dựng.
Chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Sẽ sớm trình Quốc hội xem xét.
Và dự kiến nếu chuẩn bị kịp.
Thì sẽ tổ chức kỳ họp chuyên đề của Quốc hội.
Và dự kiến vào khoảng cuối tháng 12.
Năm 2021 hoặc là đầu tháng 1.
Về nội dung ưu tiên thì chúng tôi.
Cũng nhìn thấy nhận thấy.
Trong cái chương trình phục hồi kinh tế này.
Thì trước mắt thì theo chúng tôi.
Là cũng phải ưu tiên tập trung và thực hiện.
Tốt các biện pháp phòng chống dịch.
Và được đúc rút trong kinh nghiệm.
Trong thời gian qua và tuyệt đối.
Là không được lơ là, chủ quan.
Thông tin tại họp báo.
Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Vũ Minh Tuấn.
Cho biết, tại kỳ họp này, Quốc hội.
Đã thông qua hai luật, 12 nghị quyết.
Cho ý kiến về 5 dự án luật khác.
Tiến hành chất vấn và trả lời chất vấn.
Kết quả kỳ họp tiếp tục khẳng định trách nhiệm.
Sự nỗ lực, quyết tâm cao của Quốc hội.
Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Và các cơ quan tổ chức hữu quan.
Trong việc chuẩn bị tổ chức và tiến hành kỳ họp.
Đảm bảo hoạt động của Quốc hội.
Ngày càng dân chủ, công khai, minh bạch.
Thể hiện rõ các đại biểu Quốc hội.
Là người đại diện của nhân dân, gắn bó với nhân dân.
Được cử tri và nhân dân giám sát chặt chẽ.
Vào ngày 19 tháng 11 tới đây.
Lễ tưởng niệm đồng bào tử vong.
Và cán bộ chiến sĩ hy sinh.
Trong đại dịch Covid-19 sẽ được tổ chức.
Lễ tưởng niệm sẽ được tổ chức.
Tại hai điểm cầu là thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Đây là nội dung được Ủy ban Trung ương.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thông tin.
Trên cơ sở thống nhất với các địa phương, đơn vị.
Trong buổi làm việc diễn ra vào sáng nay.
Tại buổi làm việc.
Phó Chủ tịch, Tổng thư ký.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Lê Tiến Châu cho biết.
Các đơn vị địa phương cần sớm chủ động xây dựng kế hoạch.
Chỉ đạo đảm bảo các điều kiện.
Về cơ sở vật chất, an ninh trật tự, an toàn phòng chống dịch.
Lưu ý việc tổ chức lễ tưởng niệm.
Phải trang nghiêm, trang trọng và tiết kiệm.
Tại các đơn vị cấp quận huyện.
Của thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương.
Như Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Đà Nẵng, Bắc Giang, Bắc Ninh.
Và các tổ chức tôn giáo cũng có thể lựa chọn.
Hình thức phù hợp để tổ chức hoạt động tưởng niệm.
Đây là hoạt động nhằm thể hiện sự chia sẻ.
Động viên của Đảng, Nhà nước.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trước những mất mát đau thương của các gia đình.
Có người thân tử vong và cán bộ chiến sĩ.
Hy sinh vì dịch bệnh covid mười chín.
Qua đó lan tỏa tình nhân ái cộng đồng.
Tiếp tục động viên tinh thần các lực lượng tuyến đầu.
Và nâng cao ý thức trách nhiệm của nhân dân.
Trong tham gia phòng chống dịch covid mười chín.
Thưa quý vị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Khi phát biểu tại hội nghị Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã nhấn mạnh, để thực hiện.
Cho bằng được mục tiêu xây dựng.
Và củng cố vững chắc khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Theo nghị quyết Đại hội 13 đề ra.
Một trong những yêu cầu quan trọng.
Trước hết là đề cao trách nhiệm.
Của cả hệ thống chính trị đối với hoạt động.
Của Mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị.
Xã hội trong cơ chế đảng lãnh đạo.
Nhà nước quản lý, nhân dân làm chủ.
Qua thực tiễn, việc giải quyết tốt.
Mối quan hệ giữa các chủ thể này.
Đã được cụ thể hóa, được vận dụng linh hoạt.
Sáng tạo và tạo được sự đồng thuận.
Trong toàn xã hội.
Là khu đô thị mới chỉ với hơn.
Trăm hộ dân, tổ dân phố.
Tại đây cũng chỉ mới được thành lập.
Hơn 2 năm. Thế nhưng rất nhiều.
Hoạt động xây dựng đời sống văn hóa mới.
Ở khu dân cư sau khi được phát động.
Đã nhận được sự đồng thuận ủng hộ.
Rất lớn của người dân. Đơn cử.
Như việc xây dựng nội dung và đăng ký.
Chỉ tiêu gia đình văn hóa năm 2022.
Việc thống nhất phương án.
Được thực hiện bằng cách lấy ý kiến.
Đóng góp một cách dân chủ, công khai.
Việc mà tập trung được.
Thì nó rất là khó.
Thông qua các hình thức tuyên truyền như thế.
Thì tôi thấy là nó rất là tốt.
Chúng tôi đều lấy ý kiến của nhân dân hết.
Chúng tôi lấy ý kiến và đạt được cái sự đồng thuận.
Thì lúc đó chúng tôi sẽ.
Ra cái phương án.
Để thực hiện, tổ chức thực hiện.
Như thế là người dân cảm thấy thoải mái.
Và người ta sẽ vui vẻ.
Người ta cùng nhau để thực hiện.
Hoàn thành tốt cái nhiệm vụ của.
Của chính bản thân các gia đình.
Để đạt được cái gia đình văn hóa.
Đây là kết quả.
Khi nhân dân hiểu về vai trò làm chủ.
Đối với các công việc chung.
Mà từ đó chủ động tự giác tham gia.
Điều này đã thể hiện rõ.
Vị trí nhân dân chính là trung tâm.
Khẳng định tính ưu việt.
Trong xây dựng chế độ dân chủ.
Xã hội chủ nghĩa ở nước ta.
Một chế độ xã hội.
Dân là chủ và dân làm chủ.
Đại hội 13 đã nêu và bổ sung thêm.
Những cái nguyên tắc đó là.
Nhân dân làm chủ.
Nhưng mà cụ thể hóa là.
Dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra.
Và dân thụ hưởng.
Thì có nghĩa rằng là mọi cái.
Chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Phải xuất phát thực sự là từ.
Cái ý chí, cái mong đợi, cái nguyện vọng.
Cái nhu cầu và cái lợi ích của nhân dân.
Thế thì hiện nay là chúng ta thực hiện.
Cái nguyên lý này thông qua.
Cái cơ chế là hệ thống.
Thể chế đó là Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức.
Đoàn thể chính trị xã hội.
Công tác là gần dân, sát dân, hiểu dân, học dân.
Nhưng Bác Hồ nói sẽ tốt hơn.
Nhưng cũng phải nói một điều này.
Muốn làm cái đó.
Trong cơ chế Đảng lãnh đạo nhà nước.
Quản lý nhân dân làm chủ.
Thì các cấp ủy Đảng.
Phải đổi mới phương thức lãnh đạo.
Đối mặt trận.
Để gì? Để mà chặn sâu sắc.
Hơn.

đồng góp vai trò
Và các tổ chức chính trị xã hội.
Đóng góp vai trò quan trọng.
Bên cạnh việc đổi mới, đa dạng hóa tổ chức.
Hoạt động, hình thức để nhân dân làm chủ.
Cũng phải thẳng thắn nhìn nhận.
Có nơi có lúc hoạt động vẫn còn.
Nảy sinh nhiều nhược điểm, đôi khi.
Mang nặng hình thức.
Vì vậy, nhiều yêu cầu được đặt ra đối với.
Việc đổi mới, nâng cao chất lượng hoạt động.
Của công tác mặt trận.
Đây cũng là nội dung được người đứng đầu Đảng ta.
Nhấn mạnh khi làm việc với mặt trận.
Tổ quốc Việt Nam.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và các tổ chức thành viên.
Làm tốt hơn nữa.
Vai trò là nòng cốt chính trị.
Có trách nhiệm vẻ vang.
Trong xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tập hợp, vận động.
Nhân dân, đẩy mạnh các phong trào.
Thi đua yêu nước, thực hiện.
Dân chủ, xây dựng.
Đồng thuận xã hội để góp phần.
Thực hiện thắng lợi các mục tiêu.
Chính trị của đất nước trong.
Giai đoạn mới.
Đảng lãnh đạo, nhà nước.
Quản lý, nhân dân làm chủ.
Phải là ba chân.
Kiềng vững chắc của sự nghiệp xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc đất nước ta.
Thực tiễn cho thấy.
Khi nhân dân tiếp nhận ủng hộ.
Và nhiệt tình tham gia thực hiện đường lối.
Của Đảng, chủ trương nhà nước.
Vì thấy điều đó đáp ứng đúng yêu cầu.
Nguyện vọng của mình.
Có như vậy, mối quan hệ chính trị pháp lý.
Đảng lãnh đạo, nhà nước quản lý.
nhân dân làm chủ.
Tiếp tục được xây dựng và hoàn thiện.